Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về lộ trình áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học ethanol với nhiên liệu truyền thống.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, cả nước sẽ chính thức dừng cung cấp xăng RON 92 để thay thế bằng xăng E5.
Tuy nhiên, hiện không ít người sử dụng, thậm chí là ngay cả một số hãng sản xuất xe ô tô, xe máy vẫn còn e ngại về nhiên liệu ethanol.
Hôm nay tại buổi tọa đàm, để người dân không còn e dè với nhiên liệu ethanol.
Đại diện các Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết.
Xăng E5 không ảnh hưởng gì đến chất lượng của động cơ.
Việc xe khó nổ, chạy ì chưa chắc đã xuất phát từ nhiên liệu mà có thể là do các nguyên nhân khác.
Đại diện Viện Cơ khí Động lực Đại học Bách khoa Hà Nội khẳng định.
Phương tiện sử dụng xăng E5 và xăng A92 thì các tính năng, công suất, khởi động, tăng tốc, tiêu hao nhiên liệu đều tương đương.
Thậm chí một số chỉ tiêu của xăng E5 còn tốt hơn xăng E92.
Đặc biệt đánh giá thành phần độc hại trong khí thải của xăng E5 thì các thành phần như HC, CO giảm đáng kể.
Điều đó cho thấy hiệu quả của việc dùng xăng E5 giúp quá trình cháy trong động cơ triệt để hơn.
Từ đó cải thiện tính năng kỹ thuật động cơ, giảm thành phần phát thải.
Hai cái thành phần chủ yếu ở trong xăng E5 là cồn ethanol 5%, 5% cồn ethanol và 95% xăng khoáng.
Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng có những cái chất phụ gia được bổ sung để cải thiện các cái chất lượng của xăng E5.
Ví dụ như là những chất phụ gia chống phân lớp, phụ gia chống oxy hóa.
Qua đó thì đảm bảo được cái chất lượng của nhiên liệu khi mà sử dụng trên phương tiện, đảm bảo cái vấn đề về an toàn kỹ thuật.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam cho biết.
Đối với những xe sản xuất từ năm 1997 sử dụng xăng E5, cơ bản không ảnh hưởng.
Đối với các loại xe sản xuất trước năm 1997 có thể có một số ảnh hưởng.
Nhưng không ảnh hưởng tới chất lượng, độ an toàn của xe.
Dùng đến E5 thì chắc chắn là không có vấn đề gì.
Còn đối với những cái xe mà trước sản xuất trước năm 97.
Thì cũng không, Toyota Nhật Bản cũng khẳng định là không ảnh hưởng gì đến về vấn đề về an toàn.
Tức là có thể có ảnh hưởng đến hoạt động của động cơ nhưng mà không không đến mức ảnh hưởng đến an toàn.
Thì cái đấy cũng đã được công bố.
Liên quan đến vấn đề tiêu hao nhiên liệu.
Đại diện Viện Cơ khí Động lực Đại học Bách khoa Hà Nội cho rằng.
Khi dùng xăng E5 có các phụ gia bổ sung giúp quá trình cháy sạch hơn.
Giảm đáng kể việc HCCO cháy không hết thì trong xăng.
Việc tiêu hao nhiều hơn trong xăng E5 là cảm nhận chưa có cơ sở.
Bằng đo đạc thực nghiệm thì việc tiêu hao nhiên liệu của xăng E5 là tương đương xăng RON 95.